Về vụ cướp ngân hàng ở Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng bước đầu đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Thu thập nhiều manh mối để phục vụ điều tra.
Tại hiện trường, lực lượng điều tra của công an thành phố đã hoàn tất việc lấy chứng cứ dấu vân tay của đối tượng.
Cùng với đó, phối hợp với công an các quận, huyện và các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt tổ chức các tổ truy bắt đối tượng gây án.
Như tin đã đưa, vào khoảng 11 giờ trưa nay, một đối tượng chưa rõ tên tuổi mặc áo khoác.
Có mũ trùm đầu, mặc quần jean màu xanh, đeo khẩu trang đã tiến vào chi nhánh ngân hàng.
Ở số 13 đường Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Sau đó đối tượng đã cầm roi điện và một vật giống súng để uy hiếp nhân viên và yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy được tiền, người này nhanh chóng lên xe gắn máy để bỏ trốn.